Thưa quý vị, nhân chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk vào tối ngày hôm qua 29 tháng 6.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk và trao tặng bằng khen của Bộ Công an.
Cho 5 quần chúng nhân dân có thành tích xuất sắc trong việc giúp công an truy bắt nhiều đối tượng.
Gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng ở huyện Chư Quynh vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Tham gia cùng đoàn công tác có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Về phía địa phương có đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 5 cá nhân là những người dân.
Đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đó, 5 cá nhân được trao bằng khen gồm ông Trần Đình Lộc, ông Nguyễn Phi Long.
Cùng chú tại xã Gia Ninh, huyện Chư Quynh, ông Y Che Đáp, ông Nguyễn Quốc Hùng.
Cùng chú tại xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh và bà Hờ Liên Nie.
Buôn trưởng Buôn Ea Lăng, xã Chư Pơng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Đây là những cá nhân không chỉ tích cực tham gia truy bắt các đối tượng.
Gây ra vụ mất an ninh trật tự tại địa bàn huyện Chư Quynh vào dạng sáng ngày 11 tháng 6.
Mà còn cung cấp giúp đỡ lực lượng công an, chính quyền địa phương truy bắt đối tượng đang lẩn trốn.
công an nhân dân hoạt động tốt thế nào mà không có được sự ủng hộ
Cũng rất thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ. Công an nhân dân hoạt động tốt thế nào mà không có được sự ủng hộ, không có sự hỗ trợ, không có sự giúp đỡ của nhân dân thì đều không hoàn thành được nhiệm vụ.
Nhân dân giúp đỡ nhiều thì thắng lợi nhiều, giúp đỡ hoàn toàn và thắng lợi hoàn toàn.
Thành ra với vai trò của quần chúng nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Công an là vô cùng quan trọng.
Nhân dịp này, tôi cũng xin thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xin rất cảm ơn.
Và xin được rất chúc mừng những cái đóng góp của quần chúng nhân dân, đặc biệt là với năm điển hình tiên tiến ngày hôm nay.
Ghi nhận những đóng góp của quần chúng nhân dân, đồng chí Bộ trưởng cho rằng trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Quân chúng nhân dân đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong thời kỳ hội nhập đổi mới, Đảng và Nhà nước ta tiếp tục khẳng định vai trò của nhân dân.
Đặc biệt coi trọng công tác vận động và phát huy vai trò làm chủ của nhân dân.
Coi đó là công tác trọng tâm có tính chiến lược.
Trong đường lối chỉ đạo thực hiện công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.